Các cái chủ trương, các cái bước đi của mình rất khó khăn. With Russia is ever deepening. Last month, Kiev declared martial law in 10 regions, citing evidence of Russian troop buildup and fear of an invasion. Do đó hy vọng thì cứ hy vọng, nhưng mà rõ ràng cũng phải chờ đợi một thời gian nữa mới thấy được những cái bước đi, những cái khả năng hành động của tân tổng thống Ukraine. Và sau khi có kết quả vừa rồi thì cũng từ phía Nga thì đã phát đi một cái thông điệp là sẵn sàng.
Cài đặt lại một cái mối quan hệ toàn diện trở lại với Ukraine.
Vậy thì đây có phải là một cái thông điệp thiện chí mà có thể sẽ giúp cải thiện tình hình?
mối quan hệ giữa nga và ukraine trong thời gian tới không ạ
Sẵn sàng thì đúng là theo tôi là sẵn sàng.
Và thực ra mà nói thì từ Moscow những cái phản ứng cũng là trễ hơn so với một số nơi khác.
Tức là thứ nhất là lãnh đạo Nga chậm gửi lời chúc mừng tới tân tổng thống Ukraine.
Thứ hai, khẳng định là để xem trên hành động thực tế thì tân tổng thống Ukraine sẽ hành xử như thế nào.
Trong mọi mặt, kể cả trong quan hệ với Nga.
Và vừa qua chỉ là những tuyên bố thì chưa xác định được.
Và Thủ tướng Nga ông Medvedev ấy.
Trên cái nhật ký trên Facebook của mình, ông cũng có nói là dù sao cũng có một cái cơ hội.
Để mà tiếp cận mới đối với vấn đề quan hệ Nga Ukraine.
Nhưng mà phải từ phía chính quyền Ukraine có những cái bước đi.
Chứ còn Nga thì đã sẵn sàng và thời gian vừa qua thì chưa thực hiện được.
Bởi vì chính quyền sắp mãn nhiệm của ông Poroshenko đã không có những bước đi tích cực.
Thì như vậy cái tín hiệu theo tôi nghĩ từ phía Moscow cũng là một cái tín hiệu sẵn sàng trông đợi.
Những bước đi tích cực từ phía ông Zelensky trong quan hệ đối với Liên bang Nga.
Chúng ta chờ đợi một cái cách tiếp cận mới như thế nào?
Và điều đó sẽ phụ thuộc nhiều vào cái vai trò lãnh đạo của ông Brzezinski.
Nhưng một điều chắc chắn rằng là cái việc làm tổng thống ở trên phim nó sẽ rất khác với trên thực tế.
Chúng ta sẽ còn phải chờ đợi rất nhiều.
Còn bây giờ thì như đã nói, chúng ta sẽ dành thời lượng của phần sau của chương trình.
Để nói tới một mối bận tâm khác của nước Nga.
Đó là cuộc tiếp đón nhà lãnh đạo.
Triều Tiên Kim Jong Un tại thành phố Vladivostok.
Cuộc gặp này được kỳ vọng mang đến động lực mới cho hợp tác giữa hai nước.
Và cả tiến trình hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Không có bí mật hay âm mưu nào.
Đó là tuyên bố của Tổng thống Nga Vladimir Putin sau cuộc gặp thượng đỉnh với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Thúc đẩy quan hệ song phương, nhất là hợp tác kinh tế và phối hợp trong các nỗ lực hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Là hai mục tiêu mà cả hai bên cùng hướng đến trong giai đoạn hợp tác sắp tới.
Là quốc gia láng giềng, ngăn cách với vùng viễn đông của Nga chỉ bằng một con sông.
Triều Tiên là một nhân tố quan trọng trong chính sách hướng đông của Moscow.
Có thể trở thành cầu nối giúp xứ sở Bạch Dương mở rộng hợp tác kinh tế với châu Á.
Moscow quan tâm các dự án liên triều về hạ tầng giao thông, năng lượng.
Và đề xuất kết nối đường ống khí đốt từ Nga tới bán đảo Triều Tiên.
Rõ ràng, mức trao đổi thương mại song phương hơn 40 triệu đô la Mỹ một năm hiện tại.
Là không tương xứng với tiềm năng và mối quan hệ truyền thống của hai nước.
Là một bên của tiến trình đàm phán đa phương về vấn đề hạt nhân Triều Tiên.
Nga ủng hộ đối thoại và không ít lần đề xuất cộng đồng quốc tế.
Dỡ bỏ một phần các lệnh trừng phạt kinh tế chống Bình Nhưỡng.
Thực tế, Triều Tiên có thể được coi như lá chắn chiến lược của Nga ở vùng Viễn Đông.
Và tình hình bán đảo Triều Tiên có tác động quan trọng đối với an ninh quốc gia Nga.
Việc can dự một cách thích hợp vào vấn đề Triều Tiên có thể giúp Nga nâng cao ảnh hưởng ở khu vực.
Hội nghị cấp cao Nga Triều Tiên lần đầu là cơ hội để Nga khẳng định mối quan tâm.
Cũng như thể hiện rõ hơn vai trò và đóng góp cho hòa bình, ổn định ở khu vực.
Ở chiều ngược lại, với Triều Tiên, hợp tác kinh tế với Nga được tăng cường.
Sẽ giúp Triều Tiên có thêm các đối tác kinh tế chủ chốt.
Đồng thời tăng hy vọng về bước đột phá trong tiến trình đối thoại về phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Thưa nhà báo Nguyễn Đăng Phát, chúng ta đã thấy là một cái cuộc gặp thượng đỉnh đã diễn ra khá là tốt đẹp với những cái sự nồng ấm trong việc đón tiếp của Nga dành cho nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un. Nhưng
Việc lựa chọn Nga là một cái địa điểm đến đầu tiên sau cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai và cũng như là sau khi mà ông Kim Jong Un đã được bầu làm chủ tịch Ủy ban Quốc vụ Triều Tiên.
Có phải là một cái điều bất ngờ và những cái kỳ vọng và những thông điệp từ các nhà lãnh đạo sau cái cuộc gặp này là gì ạ?
Một chuyến thăm của nhà lãnh đạo Triều Tiên, ông Kim Jong Un sang Nga thì cũng đã được nói đến từ một vài năm trước.
Nhưng mà trên thực tế thì cuối cùng thì sau 8 năm.
Thì hai nhà lãnh đạo cao nhất của Triều Tiên và nước Nga mới gặp nhau một cái quãng thời gian.
Trong.
Vắng như thế cũng khá dài.
Nhưng những cái động thái hướng tới cái này thì đã cũng có từ trước.
Năm ngoái những cái đoàn tiền trạm, những cái đoàn khá cao của Triều Tiên cũng đã sang Nga.
Rồi thời gian qua thì phía Nga cũng đã nói đến những cái sự chuẩn bị này.
Triều Tiên rõ ràng cũng quyết tâm mà có những cái bước đi hướng tới Nga.
Để đa dạng hóa những quan hệ với nước lớn và trong nhiều hồ sơ chứ không phải trong vấn đề phi hạt nhân hóa.
Qua cuộc gặp vừa rồi thì ông Kim Jong Un cũng đã mời.
Ông Putin sang thăm Triều Tiên trong thời gian tới và Tổng thống Nga cũng đã vui vẻ nhận lời.
Như vậy là đối thoại cũng sẽ tiếp tục.
Và dù bất kỳ hoàn cảnh nào, trong những cái điều kiện nào, những cái kết quả nào.
Giữa nhà lãnh đạo Triều Tiên với lãnh đạo các nước khác như là Hàn Quốc hay Mỹ hay là Trung Quốc hay Nhật Bản vân vân.
Thì quan hệ giữa Nga và Triều Tiên thì vẫn diễn ra tốt và khá đều đặn những cuộc tiếp xúc.
Đó là một mối quan hệ truyền thống.
Nhưng trong thời gian gần đây thì người ta cũng đặt dấu hỏi là nước Nga sẽ ở đâu trong cái bàn đàm phán về vấn đề phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên. Thì.
Vừa rồi chính là câu trả lời, và nước Nga cũng đã đưa ra cam kết rằng là sẽ đóng một cái vai trò tích cực hơn trong việc giảm căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Cái vai trò đó trong thời gian tới sau cái cuộc họp thượng đỉnh vừa rồi. Theo.

Trên bán đảo Triều Tiên không chỉ phi hạt nhân hóa.
Các vấn đề trên bán đảo Triều Tiên, hòa bình, ổn định và quan hệ với Nhật Bản, với Mỹ, với Trung Quốc, với Hàn Quốc vân vân thì rõ ràng cũng phải có vai trò của Nga trong mối quan hệ.
Bởi vì Nga là ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nga là một nước láng giềng, một nước kế cận với khu vực này và Nga có truyền thống vẫn.
Một điều cần phải nhấn mạnh nữa là Nga có sự phối hợp khá chặt chẽ với Trung Quốc, là một đối tác cũng rất quan trọng của Triều Tiên.
Và là một.
Gọi là một người chơi không thể thiếu được trong cái ván bài, trong cái cuộc chơi ở bán đảo Triều Tiên.
Gần đây thì năm 2017 giữa Nga và Trung Quốc có đưa ra một cái tuyên bố chung, vạch ra một cái lộ trình gồm mấy bước cho các vấn đề trên bán đảo Triều Tiên.
Trong đó có những đề xuất mà hiện nay Nga và Trung Quốc đã tổng kết là đã được thực hiện.
Chẳng hạn trước đây họ cùng đề nghị là Mỹ, Hàn Quốc và Triều Tiên cùng ngừng những cái bước đi mà làm cho tình hình căng thẳng.
Thì cái đó hiện nay họ đánh giá là cũng đã đạt được tốt.
Phía Nga và Trung Quốc cũng có nói đến là trước đây có cái diễn đàn đàm phán 6 bên về vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Thì hiện nay chưa cần khôi phục cái cơ chế đàm phán sáu bên này.
Nhưng mà tới đây khi mà có những bước tiến trong vấn đề phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên ấy, thì lại vẫn cần đến cái cơ chế này để mà cùng bảo đảm những cái biện pháp quốc tế cho an ninh của Triều Tiên.
Và hiện nay thì.
Nga cũng chủ trương và Nga cũng sẽ hoạt động theo hướng đó là đã cần phải dỡ bỏ bớt những cái biện pháp cấm vận đối với Triều Tiên, tức là từ phía Liên Hợp Quốc đấy.
Và với những nỗ lực kiểu như thế là Nga phát huy được vai trò của mình.
Mà trong cái nỗ lực như thế là Nga có phối hợp với Trung Quốc rất chặt chẽ và đồng thời Nga cũng có phối hợp với Mỹ nữa.
Chẳng hạn vừa rồi ông Putin tuyên bố là sẽ trao đổi với Mỹ về những cái biện pháp mà nới lỏng cấm vận.
Hoặc như Ngoại trưởng Lavrov của Nga cũng có nói.
Trước cuộc gặp thượng đỉnh Triều Tiên và Mỹ tại Hà Nội thì là Mỹ cũng đã tham vấn Nga để mà tiến hành cuộc gặp tại Hà Nội.
Như vậy là vai trò thể hiện rất rõ, theo tôi nghĩ vẫn được khẳng định một cách là rõ ràng.
Vai trò đó đã được thể hiện rõ trong cuộc gặp thượng đỉnh vừa rồi.
Và như những tuyên bố đưa ra thì không có một cái bí mật hay có một cái âm mưu hay có một cái vấn đề gì trong cái cuộc gặp thượng đỉnh vừa rồi.
Và những cái kết quả này sẽ được thông báo tới chính phía Mỹ với một thông điệp rằng là các bên sẽ cần phải thúc đẩy nhiều hơn nữa cái sự.
Phối hợp và đối thoại vì mục tiêu là hòa bình lâu dài cho bán đảo Triều Tiên, đúng không ạ?
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói là cuộc gặp thượng đỉnh Nga Triều vừa qua là một cái cơ hội cho cả hai bên trong việc khẳng định vị thế và uy tín của mình.
Nhân tố Nga nằm trong tính toán lợi ích chiến lược của Triều Tiên.
Trong khi việc mở rộng quan hệ với Bình Nhưỡng và can dự tích cực hơn vào vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên cũng sẽ giúp Moscow gia tăng tầm ảnh hưởng của mình ở khu vực Đông Bắc Á và lớn hơn là khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Đến đây thì chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này cũng xin được khép lại.
Một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn nhà báo Nguyễn Đăng Phát đã có những chia sẻ phân tích với chương trình.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau
Hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.